Còn tại Việt Nam, tối qua Bộ Y tế chính thức công bố thêm 4 ca mắc COVID-19 mới.
Các bệnh nhân này ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều có lịch trình di chuyển ở nước ngoài.
Như vậy là tính tới tối ngày 20 tháng 3 thì Việt Nam đã ghi nhận 91 ca bệnh mắc COVID-19.
Trong đó 17 trường hợp đã chữa khỏi, chưa có trường hợp tử vong.
Trong một thông báo mới nhất, Bộ Y tế cho biết đã xác định được các chuyến bay có hành khách mắc COVID-19.
Theo thông báo khẩn số 6 của Bộ Y tế, các chuyến bay có hành khách mắc COVID-19 gồm NH831 của All Nippon Airways do Air Japan.
Khai thác từ Tokyo đến tp Hcm ngày 17 tháng 3 năm 2020.
EK 392 của Emirates từ Dubai đến tp Hcm vào ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Bộ Y tế đề nghị tất cả hành khách trên các chuyến bay nói trên liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé máy bay trên các chuyến bay này.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Đến thời điểm này, số người tử vong do nhiễm virus SARS-CoV-2 đã lên đến 11.397 trong số 275.794 ca nhiễm.
Hai nước chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của đại dịch COVID-19 tại châu Âu là Italia và Tây Ban Nha.
tại italia tỉnh bắc đông đã đạt được một ca nhiễm
Tháng 3, nước này ghi nhận số ca tử vong cao nhất từ trước đến nay trên toàn thế giới.
Khi đã có thêm 627 bệnh nhân thiệt mạng, vượt xa những gì đã diễn ra tại Vũ Hán vào tháng trước.
Cùng với Italia, Tây Ban Nha ghi nhận thêm 262 ca tử vong và hơn 3.400 ca nhiễm mới trong hôm qua.
Giới chức Bồ Đào Nha hôm qua cũng thông báo thêm 235 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong khi giới chức y tế Hà Lan cũng xác nhận thêm 534 ca nhiễm và 30 ca tử vong.
Trước diễn biến phức tạp của dịch.
Từ 0 giờ ngày hôm nay 21 tháng 3, lệnh giới nghiêm toàn bang Bayern của Đức sẽ được áp đặt.
Và lệnh này sẽ kéo dài trước mắt là 14 ngày.
Thủ tướng Anh cho biết chính phủ của nước này quyết định đóng vô thời hạn toàn bộ các nhà hàng.
Quán bar, câu lạc bộ đêm tại nước này từ tối ngày 20 tháng 3 cho đến khi có lệnh mới.
Tại Mỹ, một trong những bang có tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 cao nhất ở nước này là New York.
Ngày 20 tháng 3 đã yêu cầu toàn bộ người dân ở nhà nhằm hạn chế sự lây lan của COVID-19.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đang nỗ lực hết sức chung tay phòng chống dịch bệnh cùng với lực lượng công an cả nước.
Trong đó có các mặt công tác trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực cách ly tập trung trên địa bàn.
Phối hợp với các ngành triển khai thành lập chốt khai báo y tế để thu thập thông tin y tế của hành khách.
Từ các tỉnh trở về cư trú, lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Tối 19 tháng 3 năm 2020, 138 trường hợp từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo về Việt Nam.
Được bố trí cách ly tập trung theo quy định.
Tại cổng B, xã Sơn Tây, Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Qua công tác kiểm tra, khám sàng lọc sức khỏe ban đầu cho thấy 100% số người này đều trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly tập trung, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động.
Bố trí lực lượng gồm 22 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công an huyện, ban chỉ huy quân sự huyện.
Trung tâm Y tế huyện Hương Sơn thống nhất các nội dung công tác để phục vụ việc đưa người vào điểm cách ly.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự cho hai khu vực cách ly tại xã Kim Hoa và xã Sơn Tây.
Phân công cán bộ chiến sĩ thường trực 24 trên 24 giờ để hỗ trợ lực lượng y tế và xử lý kịp thời các tình huống. Trong quá trình phối hợp, đơn vị.